Một nội dung khác, tiến hành kiểm tra hành chính tại công ty trách nhiệm hiệu hạn vui chơi giải trí Sao Kim, quán bar Venus vào rạng sáng ngày 13 tháng 5.
Có địa chỉ tại đường Võ Nguyên Giáp, phường Phú Tân, thành phố Bến Tre, lực lượng công an tỉnh Bến Tre đã phát hiện và bắt quả tang nhiều đối tượng sử dụng trái phép chất ma túy.
Tại thời điểm kiểm tra có 57 nhân viên và 110 khách đang tham gia các hoạt động vui chơi tại quán bar Venus.
Tiến hành test nhanh ma túy, kết quả có 46 trường hợp dương tính với chất ma túy, đồng thời bắt quả tăng một đối tượng có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Lực lượng chức năng đã tiến hành lập biên bản và mời các đối tượng vi phạm về trụ sở công an để làm việc.